các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vậy lý do này là gì? Chúng ta hãy cùng xem câu trả lời.
Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, việc nhiều con nuôi trong đó có Hồ Văn Cường vắng mặt trong lễ cúng 49 giờ của Phi Nhung.
Khiến dư luận bùng lên nhiều nghi ngờ.
Mới đây, một trong số các con nuôi của cố ca sĩ Phi Nhung đã lên tiếng về lý do không thể đến lễ 49 ngày của nữ ca sĩ.
Đồng thời, chính Trung tâm Thúy Nga cũng tiết lộ lý do không mời Hồ Văn Cường đến đêm nhạc tưởng nhớ Phi Nhung.
Vậy lý do là gì?
Chúng ta cùng xem câu trả lời.
Cách đây vài ngày, cúng 49 ngày của Phi Nhung được tổ chức tại chùa Pháp Vân, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài người nhà, đông đảo nghệ sĩ cũng đã đến thắp hương, tiễn biệt cô.
Điều gây xôn xao là sự vắng mặt của bốn người con nuôi của cố ca sĩ.
Ngoài Hồ Văn Cường thì bộ ba Thiên Ngân, Tuyết Nhung và Quỳnh Trang cũng không thấy đâu.
Chính điều này đã khiến dư luận bắt đầu hoài nghi, cho rằng có chuyện gì đó đã xảy ra.
Trước đây tình cảm của những cô bé cậu bé này với Phi Nhung vốn rất tốt.
Nên việc đồng loạt vắng mặt lại càng trở nên khó hiểu.
Thậm chí có người còn cho rằng Hồ Văn Cường sau khi rời khỏi nhà mẹ nuôi.
Thì cũng đoạn tuyệt quan hệ với anh chị em trong nhà.
Trong lúc dư luận bàn ra tán vào, mới đây cả ba cô con gái nuôi của Phi Nhung đã ra mặt trả lời.
Thiên Ngân, Tuyết Nhung và Quỳnh Trang quay video gửi đến khán giả.
Cho biết mình đang ở Hà Nội để làm visa đi Mỹ.
Đó cũng là lý do họ không thể đến dự lễ 49 ngày của mẹ nuôi.
Quỳnh Trang cho biết cô rất buồn khi không có mặt để cúng cho mẹ.
Ngày thất cuối cùng cũng là ngày quan trọng nhất nên nữ ca sĩ càng tiếc nuối.
Dù vậy, lần này họ phỏng vấn visa đi Mỹ là để tham gia cuốn Paris by Night 132.
Biểu diễn tiết mục tưởng nhớ mẹ nuôi nên không thể bỏ lỡ.
Quỳnh Trang còn tiết lộ thêm, đây là tâm nguyện của mẹ khi còn sinh thời.
Mẹ muốn đứa con nào của mẹ cũng được đứng trên sân khấu Thúy Nga.
Tuy hôm nay con ở xa, nhưng con cũng cầu nguyện cho buổi lễ tại Sài Gòn diễn ra suôn sẻ.
Được biết sắp tới Trung tâm Thúy Nga sẽ tổ chức một đêm nhạc.
Trong đó có tiết mục để tưởng nhớ Phi Nhung.
Họ đã mời bộ ba Thiên Ngân, Quỳnh Trang, Tuyết Nhung tham gia.
Trước thắc mắc vì sao không ngỏ lời với Hồ Văn Cường, đại diện của trung tâm Thúy Nga cho biết.
Nam ca sĩ đã từng được biểu diễn trên sân khấu của mình.
Nên lần này nhường lại cho những em chưa có may mắn đó.
Từ đây, Quỳnh Trang, con gái nuôi Phi Nhung cho biết Hồ Văn Cường dành tình cảm lớn cho mẹ.
Trước khi ra riêng còn nhắn nhủ nhiều điều.
Phi Nhung ra đi là nỗi mất mát lớn đối với gia đình.
Tuy nhiên, những lùm xùm về cố ca sĩ và con nuôi Hồ Văn Cường vẫn liên tục diễn ra.
Trong cuộc trò chuyện với ngôi sao.vn, Quỳnh Trang, con gái nuôi Phi Nhung.
Đã có những tâm sự về Hồ Văn Cường và tiết lộ điều em trai nhờ vả trước khi ra riêng.
Khi được hỏi về Hồ Văn Cường, Quỳnh Trang khẳng định em trai dành sự yêu thương lớn cho mẹ nuôi Phi Nhung.
Thiên thần Bolero còn cho biết, Hồ Văn Cường đến nay vẫn nhắn tin khẳng định thương mẹ.
Trang nghĩ mẹ cũng rất muốn bảo vệ Cường và không muốn có những thông tin sai lệch nào đến với Cường nữa, nữ ca sĩ tâm sự.
Quỳnh Trang nhận xét Hồ Văn Cường là một người lễ phép, hiền lành, khá nhút nhát.
Tuy nhiên, cậu luôn hiểu chuyện và sống tình cảm.
Vì vài lý do cá nhân, Hồ Văn Cường đến nay đã ra ở riêng.
Trước khi đi, nam ca sĩ có nhắn gửi chị gái Quỳnh Trang, thay mình thắp nhang cho mẹ nuôi Phi Nhung.
Trước khi đi, Cường có nhờ Trang là bây giờ em không cùng nhà với mọi người, mỗi lần chị qua nhà thì giúp em thắp cho mẹ cây nhang.
Trang cảm nhận được sự đau buồn của Cường trong từng lời nói.
Và Trang nghĩ đó là lòng tôn trọng của Cường dành cho mẹ.
Mỗi lần em qua, em vẫn giúp Cường thắp nhang và Cường cũng cảm kích điều đó, Quỳnh Trang kể.
Quỳnh Trang cho rằng Hồ Văn Cường còn nhỏ, vẫn có những điều thiếu sót cần mọi người góp ý.
Chính vì vậy cô mong mọi người không quá khắt khe với cậu.
Trang nghĩ Cường còn nhỏ, còn rất nhiều điều thiếu sót, nhiều điều cũng cần người thân góp ý và dạy dỗ thêm.
Trang nghĩ mọi người đừng quá khắt khe với Cường, mẹ Nhung cũng không muốn điều đó, Quỳnh Trang tâm sự.
Trong một buổi phát sóng trực tiếp, sư cô Thích Nữ Minh Viên, người đồng hành cùng Phi Nhung nuôi trẻ cơ dở.
đã tiết lộ sự chăm sóc của ca sĩ dành cho Hồ Văn Cường.
Mặc dù đang bị bệnh, nhưng giọng ca bông điên điển gửi gắm con trai nuôi vào trường đại học Hoa Sen.
Cô không bận lòng đến những ồn ào xảy ra giữa hai mẹ con trên mạng xã hội.
Chưa dừng lại ở đó, Phi Nhung còn giúp đỡ bố ruột Hồ Văn Cường, người bạn thân thiết của ca sĩ cho hay.
Các em vẫn lên Facebook, vẫn bàn tán kế hoạch ngày mai như thế nào mà không biết mở miệng ra nói.
Dạ ba của con cũng có bị nhiễm, dạ nhờ mẹ Nhung mà cậu Tê đem thuốc qua cho ba con uống nên đã khỏi.
Chứ không có mẹ Nhung, đời nào con đem thuốc qua, không đem thuốc qua thì bữa này nằm trong cái hũ là ai?
Bỏ qua những ồn ào không hay, Phi Nhung vẫn yêu thương người con trai nuôi Hồ Văn Cường.
Theo chia sẻ từ Quỳnh Trang, nam ca sĩ cũng dành tình cảm và biết ơn mẹ nuôi.
Ngày 15 tháng 11 vừa qua, lễ chung thất của Phi Nhung được gia đình tổ chức cẩn trọng.
Người thân tụ hợp, nhiều sao Việt cũng đến thắp nhang cho cố ca sĩ.
Xót xa nhất vẫn là các con nuôi còn nhỏ của Phi Nhung, đến nay vẫn chưa biết mẹ đã ra đi mãi mãi.
Trên trang cá nhân, trợ lý Phi Nhung chia sẻ.
Phỉ Như, chú ơi sao con để tóc dài đợi mẹ về mà lâu quá mẹ không về vậy chú?
Mẹ đi diễn lâu quá chú, lộng chú quằn đầu con ơi.
Câu chuyện khiến khán giả cảm thấy xúc động, nhiều người gửi lời động viên đến gia đình cố ca sĩ.
Hy vọng các con nhỏ của cô sẽ sớm vững vàng và được chăm sóc tốt.
Mới đây, hình ảnh Hồ Văn Cường cùng mẹ ruột đang dọn dẹp nhà cửa, tươi tỉnh nói cười đang gây bão mạng xã hội.
Tuy nhiên, những người tỉnh táo đã ngay lập tức nhận ra hai vấn đề lớn trong clip.
Khi nghe kỹ lại, dù người đăng tải đã cố tình chèn nhạc và chỉnh nhạc tiếng rất lớn.
Vẫn có thể nghe thấy tiếng của cố ca sĩ Phi Nhung.
Thế nên có thể xác định đây là một clip cũ được quay từ thời điểm trước khi cố ca sĩ Phi Nhung mắc bệnh và nằm viện.
Clip này không liên quan gì đến việc Hồ Văn Cường ra riêng, cũng như không hé lộ gì về thái độ của ca sĩ sau vụ việc.
Những thông tin mới nhất về lùm xùm Hồ Văn Cường sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý khán giả.
Quý vị nghĩ gì về Hồ Văn Cường và những sự việc không đáng có xuất hiện gần đây? Xin.
Bình luận phía dưới cho chúng tôi được biết.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.
Mới đây, một clip do tài khoản TikTok mang tên Hồ Văn Cường đã xuất hiện trên mạng xã hội và tạo sóng gió.
Nhiều người tin rằng đây là động thái đầu tiên của ca sĩ trẻ sau tang lễ của mẹ nuôi Phi Nhung.
Và việc cắt đứt mối quan hệ với công ty của cố ca sĩ.
Theo đó, clip rất ngắn quay cảnh Hồ Văn Cường và mẹ ruột đang cùng nhau dọn dẹp.
Lau nhà ở khu vực ban công hoặc sân.
Tượng. Ca sĩ trẻ cười tươi, vừa làm vừa đùa giỡn gì đó.
Có thể thấy nhà cửa còn khá bộn bề, đồ đạc ngổn ngang.
Một người thanh niên còn đang bắt thang để làm điện.
Nhìn khung cảnh cộng với dòng dẫn.
Con cảm ơn mọi người, con và gia đình đã dọn ra ở riêng ạ.
Khiến nhiều người tin rằng đây chính là cảnh hai mẹ con dọn đồ sang một ngôi nhà mới.
Bắt đầu một cuộc sống mới tách biệt với nhà của cố ca sĩ Phi Nhung.
Cũng như thị phi bủa vây liên quan đến cát xê.
Nhiều fan của Hồ Văn Cường đã vào chúc mừng bước đi mới của ca sĩ trẻ.
Coi thằng bé nó vui chưa kìa, nụ cười hạnh phúc đó trời.
Vẫn vàng, chân cứng đá mềm nhé Cường ơi.
Một người bình luận.
Song song đó cũng có người buông lời chê trách Hồ Văn Cường.
Theo luồng ý kiến này, mấy ngày trước, ca sĩ trẻ vẫn hoàn toàn im lặng trước áp lực.
Cũng như bị chất vấn về những uẩn khúc phía sau chuyện xích mích với mẹ nuôi.
Vậy mà, ngay khi nhận được tiền và ra riêng, ca sĩ trẻ lại vui vẻ cười đùa.
Tuy nhiên, những người tỉnh táo đã ngay lập tức nhận ra hai vấn đề lớn trong clip này.
Khi nghe kỹ lại, dù người đăng tải đã cố tình chèn nhạc và chỉnh nhạc rất lớn.
Vẫn có thể nghe tiếng của cố ca sĩ Phi Nhung.
Cô nói gì đó về việc sắp xếp các góc nhà, trong đó rõ nhất là câu.
Sau này mấy cái khu này mình trồng bom nè, rõ mồn một.
Mặt khác, tóc của mẹ ruột Hồ Văn Cường trong clip là tóc dài.
Khác hẳn với tóc của hiện tại là tóc tém.
Chưa kể đến việc Hồ Văn Cường có.
Da có thịt hơn hẳn vẻ ngoài tiều tụy trong những hình ảnh video xuất hiện gần đây.
Với ba chi tiết đó, có thể xác định đây là một clip cũ được quay lại.
Từ thời điểm trước khi cố ca sĩ Phi Nhung mắc bệnh và nằm viện.
Clip này không liên quan gì đến việc Hồ Văn Cường ra riêng.
Cũng như không hé lộ gì về thái độ của ca sĩ sau vụ việc.
Mặt khác, dân mạng cũng lên án dữ dội việc các tài khoản giả mạo.
Thi nhau đặt tên là Hồ Văn Cường, nhận vơ là nick chính chủ của nam ca sĩ.
Đăng tải clip cũng như bình luận dạo trên mạng xã hội.
Đó không chỉ là hành vi mạo danh câu view mà còn có thể khiến nhiều người hiểu lầm.
Có những nhận xét không đúng với nam ca sĩ trẻ.
Những thông tin mới nhất về lùm xùm Hồ Văn Cường sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
và gửi đến quý vị khán giả sớm nhất.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.